Biến thể phụ BA.2 đã được phát hiện ở Nam Phi, Đan Mạch, Botswana, vùng Scotland và vùng England từ ngày 10 tháng 1 đến ngày 30 tháng 3. Trong khi đó, toàn bộ các ca nhiễm biến thể phụ BA.5 được phát hiện ở Nam Phi cho tới tuần trước.
Bộ Y tế Botswana ngày 11 tháng 4 thông báo nước này đã phát hiện 4 ca nhiễm biến thể phụ BA.4 và BA.5.
Ở những người từ 30 đến 50 tuổi và đã tiêm phòng đầy đủ, có các biểu hiện triệu chứng thể nhẹ.
Ngay sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo theo dõi một số ca nhiễm 2.
Biến thể phụ mới của biến thể Omicron là BA4 và BA5.
Đại diện Cục Y tế Dự phòng cho biết Việt Nam chưa ghi nhận biến thể này.
Bên cạnh đó, biến chủng XE cũng được xác nhận là chưa xuất hiện tại Việt Nam.
Tại Việt Nam, đại diện Cục Y tế Dự phòng cho biết, trong các báo cáo giải trình tự gen virus gây COVID-19 gần đây.
Có đến 97-98% số mắc nhiễm chủng BA.2, số còn lại là chủng Delta BA.1, BA2.1, BA2.2.
Ngoài ra chưa ghi nhận các biến thể khác.
Theo đánh giá của vị đại diện này, BA.2 là biến thể có tốc độ lây lan nhất.
Nhanh hơn Omicron thông thường khoảng 10.
Các chủng khác, qua theo dõi thông tin trên thế giới, vị này cho rằng khác biệt chưa nhiều.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quỳnh Mai, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cũng xác nhận rằng.
Việt Nam chưa ghi nhận ca nhiễm XE, biến chủng được cho là có khả năng lây lan nhanh hơn cả dòng phụ BA.2 của Omicron.
Bà Mai cho hay, các đơn vị y tế trên cả nước đang được yêu cầu tiếp tục giải trình tự gen để phát hiện biến chủng mới sớm nhất.
Theo đánh giá chung.
Hiện đã có xu hướng giảm rõ rệt về số mắc COVID-19 mới, số tử vong, số nhập viện và chuyển nặng.
Tại Việt Nam cho đến nay đã ghi nhận các chủng Vũ Hán, Alpha, Delta, Omicron.
Từ cuối tháng 2, chủng Omicron BA.2 chiếm ưu thế rõ rệt cho đến nay.
Trước đó, ngày 29 tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đưa ra báo cáo và một số phát hiện sơ bộ về biến chủng XE.
Theo WHO, việc xác định nguy cơ lây lan của XE ngày càng trở nên khó khăn.
Bởi hàng loạt quốc gia bỏ xét nghiệm SARS-CoV-2.
Dữ liệu ngày càng ít ỏi, chậm và kém mạnh mẽ.
Cơ quan Y tế Thế giới nhấn mạnh điều này ngăn cản khả năng theo dõi virus đang ở đâu, lây lan và phát hiện thế nào.
WHO khẳng định các thông tin giải trình tự gen từ xét nghiệm vẫn rất quan trọng để chấm dứt giai đoạn cấp tính của đại dịch.
Hiện tại chúng ta có thể tạm yên tâm về mức độ an toàn của Việt Nam trước các biến thể mới.
Song vẫn cần nắm bắt thông tin kịp thời về chúng để sẵn sàng đối phó khi trường hợp xấu xảy ra.
Các đơn vị y tế cũng đang theo dõi sát tiến trình của các biến thể này nhằm đảm bảo Việt Nam không bị động trước diễn biến mới của COVID-19.